Ngoài tỉnh Đắk Lắk, Cục Thú y Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết đã có thêm tỉnh Cà Mau xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Như vậy, đến ngày 30 tháng 5, cả nước có 46 tỉnh thành phố đang có dịch tả lợn châu Phi với trên 1,85 triệu con lợn bị tiêu hủy.
Tại Cà Mau, Chi cục trưởng Chi cục chăn nuôi thú y tỉnh xác nhận trên địa bàn có hai ổ dịch tả lợn châu Phi.
Toàn bộ số lợn mắc bệnh đã được cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy.
Ubnd huyện Vĩnh Tường cũng cho biết đã chỉ đạo công an huyện và công an các xã tăng cường công tác quản lý.
Và truy tìm nguồn gốc về những xác lợn trôi trên kênh thủy lợi Liễn Sơn, giặt về khu vực Cống Ba Cửa, xã Chấn Hưng trong ngày 26 tháng 5 để có biện pháp xử lý nghiêm minh.